Nhiều người cho rằng muốn răng trắng bóng chỉ cần dùng baking soda để đánh răng hàng ngày sẽ hiệu quả mà không cần dùng kem chải răng thông thường.
Tại một số diễn đàn trên mạng xã hội, vấn đề này cũng được chia sẻ. Vậy, sự thật như thế nào?
Theo các chuyên gia, baking soda hay còn gọi là natri bicarbonate NHCO3 có tác dụng tốt trong việc chăm sóc răng miệng.
Và chải răng với baking soda hiện là một trong những cách làm trắng răng được nhiều người áp dụng.
Tuy nhiên, nếu dùng baking soda không đúng cách lại ảnh hưởng xấu đến răng. Đặc biệt là với trẻ em, việc dùng baking soda lại càng nguy hại hơn.
Chia sẻ về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Phạm Thị Thanh Bình, Viện Đào tạo Răng Hàm Mặt, Đại học Y Hà Nội cho biết.
Trong nha khoa, baking soda được biết đến là một chất có tính mài mòn nhẹ, có thể làm trắng răng và trung hòa axit có trên mảng bám.
Chính vì thế, baking soda có tác dụng chống sâu răng nhẹ do trung hòa axit trên bề mặt răng.
Điều này có nghĩa là baking soda phòng được bệnh sâu răng, giúp răng trắng sáng.
Bởi vậy, baking soda hiện có mặt trong một số loại thuốc đánh răng không fluor để làm tăng khả năng làm sạch răng, tăng hiệu quả vệ sinh răng miệng cho người dùng, bác sĩ Thanh Bình nhấn mạnh.
Theo các chuyên gia, baking soda được sử dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực, trong đó được dùng làm phụ gia chế biến thức ăn.
Trong y tế, baking soda có tác dụng trung hòa axit nên ngoài nha khoa thì baking soda có thể dùng để điều trị dạ dày.
Chống tan máu, cân bằng pH âm đạo.
Tuy nhiên, theo tiến sĩ Phạm Thị Thanh Bình, mặc dù baking soda khá an toàn, nhưng khi dùng làm trắng răng cần phải hết sức lưu ý vì dùng không đúng có thể ảnh hưởng đến răng.
Bởi vì baking soda có tính chất mài mòn nhẹ, nếu lạm dụng chảy răng thường xuyên bằng baking soda sẽ làm mài mòn lớp men bên trên.
Đặc biệt là không nên sử dụng baking soda trên mặt răng nếu răng đó bị thiếu sản men, sâu răng, mòn răng, bác sĩ Bình khuyến cáo.
Một điều mà ai cũng phải cần lưu ý.
Baking soda không nên dùng cho trẻ em dưới 12 tuổi, hạn chế cho thanh thiếu niên dưới 18 tuổi.
Vì đối với trẻ em, men răng chưa hoàn thiện, buồng tủy rộng, lớp men ngà mỏng, bác sĩ Bình nhấn mạnh.
Một điểm nữa cần đặc biệt lưu ý là tuyệt đối tránh không dùng baking soda với giấm, chanh để tăng tác dụng.
Việc làm này sẽ làm tăng tác động lên men ngà, dễ bị mài mòn và phá hủy, làm giảm tác động tích cực của baking soda lên răng, tiến sĩ Bình khuyến cáo.
Cho rằng baking soda là tốt trong việc vệ sinh răng miệng nên nhờ.
Mẹ đã mách nhau dùng gạc dơ lưỡi chứa baking soda để vệ sinh răng miệng cho con.
Chia sẻ về vấn đề này, bác sĩ Thanh Bình cho rằng tuyệt đối không dùng cho trẻ em.
Vì nếu dùng gạc rửa lưỡi chứa baking soda để vệ sinh răng miệng sẽ nguy hại đến răng sữa.
Bởi vì trẻ em, nhất là răng sữa, lớp men ngà mỏng dễ bị mai mòn, xói mòn men răng dẫn đến kích thích tủy răng.
Với trẻ nhỏ khi mọc răng sữa, có ít răng nên việc chăm sóc chủ yếu do cha mẹ giúp.
Lúc này, việc vệ sinh răng miệng cần hết sức lưu ý để bé có một hàm răng khỏe mạnh và trắng sáng.
Khi bé chưa mọc răng hoặc ở bé có ít răng sữa, cần thực hiện vệ sinh hàng ngày bằng cách.
Lấy miếng gạc rờ lưỡi rồi bọc quanh ngón tay trỏ chấm vào nước muối sinh lý, chà nhẹ nhàng lên nướu của trẻ.
Việc vệ sinh nên thực hiện sau khi ăn và trước khi đi ngủ, mỗi ngày hai lần.
Khi bé mọc nhiều răng hơn thì việc vệ sinh răng miệng cho bé, cha mẹ có thể sử dụng miếng gạc rơ răng miệng.
Hoặc có thể dùng bàn chải dành cho bé, loại bầu tròn, lông mềm để vệ sinh răng miệng cho bé.
Nếu bé chưa biết nhổ nước thì không nên dùng kem chải răng và có thể dùng nước muối sinh lý.
Cha mẹ phải chải răng cho bé nhẹ nhàng, tập trung nhiều vào phần viền răng và nướu.
Đối với dùng gạc vệ sinh răng miệng cho bé, cũng không nên chà quá mạnh trên niêm mạc môi má lưỡi.
Vì dễ gây tổn thương do niêm mạc của bé quá mỏng.
Khi vệ sinh răng miệng cho bé, cha mẹ cần chú ý tay sạch khi thực hiện, nếu không sẽ đem ngược nguồn vi khuẩn cho miệng bé.
Ở trẻ, việc chăm sóc ngay từ răng sữa rất quan trọng.
Răng trẻ em rất dễ bị tổn thương, cha mẹ nên có chế độ đặc biệt.
Không nên dùng các chất có tính tẩy rửa, mai mòn để dùng trong miệng cho con.
Ở trẻ lớn, hạn chế để trẻ ăn chế độ ăn nhiều đường, đặc biệt là trước khi đi ngủ, bác sĩ Thanh Bình khuyến cáo.
Tóm lại, theo các chuyên gia, việc chăm sóc răng miệng với baking soda nếu thực hiện đúng cách sẽ mang lại hiệu quả làm trắng răng khá tốt.
Ngược lại, nếu thực hiện sai cách còn gây những hậu quả đáng tiếc là làm mòn men răng, làm hỏng răng vĩnh viễn.
Nếu chảy răng với baking soda quá nhiều hoặc trong thời gian dài, khi lớp men răng bị mòn sẽ làm mất khả năng bảo vệ bên ngoài của răng.
Khiến vi khuẩn dễ tấn công vào ngà răng và tủy răng, gây ra các bệnh lý răng miệng như sâu răng, hôi miệng, ê buốt răng.
Bởi vậy, không nên lạm dụng. Khi sử dụng cần lưu ý đến độ tuổi, sức khỏe của răng để đảm bảo làm răng trắng an toàn, hiệu quả.
Muốn răng khỏe mạnh, trắng sáng, tốt nhất nên vệ sinh răng đúng cách và cần đến các nha sĩ để kiểm tra định kỳ 6 tháng một lần.
Không nên tự ý khi áp dụng các biện pháp làm răng trắng sáng theo mách bảo mà không nên có sự tư vấn tham khảo của bác sĩ.
Chăm sóc răng miệng cho trẻ theo độ tuổi.
Sức khỏe răng miệng có mối liên quan chặt chẽ với sức khỏe tổng quát, không nên tách rời hai vấn đề này.
Và dưới đây là bài viết chia sẻ của bác sĩ Lê Quỳnh Anh về những vấn đề chăm sóc răng miệng cho trẻ theo độ tuổi.
Theo bác sĩ, sức khỏe răng miệng có mối liên quan chặt chẽ đến sức khỏe tổng quát, không nên tách rời hai vấn đề này với nhau.
Một khi các bệnh răng miệng đã xuất hiện sẽ gây ảnh hưởng đến chức năng ăn nhai, dinh dưỡng, giao tiếp và thẩm mỹ.
Hơn thế, các bệnh răng miệng còn gây ảnh hưởng đến kinh tế nói chung và năng suất lao động của mỗi cá nhân nói riêng.
Chính vì vậy, việc chăm sóc răng miệng cần được nâng cao, tập trung vào từng giai đoạn phát triển của mỗi người.
Từ trong bụng mẹ phát triển thành một đứa trẻ và tiếp tục cho đến suốt cuộc đời.
Giai đoạn trước sinh, phụ nữ mang thai cần được kiểm tra tổng quát về vệ sinh răng miệng sạch sẽ.
Đồng thời thực hiện những điều trị nha khoa cần thiết bởi những vi khuẩn sâu răng có thể truyền từ mẹ sang con sau khi bé được sinh ra.
Chảy răng tối thiểu hai lần một ngày với kem đánh răng có chứa fluoride.
Sử dụng bàn chải lông mềm sao cho đảm bảo vệ sinh được toàn bộ các mặt răng.
Và đặc biệt, vùng tiếp giáp răng và lợi, đây chính là khởi nguồn của bệnh lợi.
Hạn chế ăn đồ ngọt hay bữa phụ nhiều tinh bột trong ngày, uống ít đồ uống có đường và ăn ít đồ ngọt.
Nước uống có ga và các loại kẹo ngọt có thể gây ra sâu răng. Ăn nhiều trái cây và rau củ, cung cấp đầy đủ canxi.
Mẹ mang thai cần lượng canxi cho sự phát triển của răng và xương của bé.
Canxi có thể được tìm thấy trong sữa, phô mát, đậu khô và những loại rau có lá xanh.
Ở giai đoạn từ 0 đến 6 tháng, kiểm tra lượng fluorua.
Fluorua giúp ngăn ngừa hình thành sâu răng và làm răng chắc khỏe hơn.
Hãy xin tư vấn của nha sĩ hoặc bác sĩ xem nguồn nước đang sử dụng có đảm bảo lượng fluorua giúp ngăn ngừa sâu răng hay không.
Nếu không đủ, hoặc bạn sử dụng nước đóng chai để nấu hay uống.
Bác sĩ nha khoa của bạn có thể kê thêm fluorua để bổ sung cho em bé, tránh cho trẻ bú bình trong lúc ngủ.
Bú mình không những có thể gây ra sâu răng mà còn gây ra nhiều hậu quả khác.
Ví dụ như tăng nguy cơ mắc hội chứng ngừng thở khi ngủ. Nếu bé bú sữa mẹ, tránh để bé ngậm ti liên tục.
Những nghiên cứu gần đây đã chỉ ra rằng người chăm trẻ có thể truyền những vi khuẩn gây sâu răng cho bé khi bắt đầu mọc răng.
Điều này có thể xảy ra thông qua việc dùng chung và hoặc nếm thức ăn của bé, hoặc để bé cho tay vào miệng bạn.
Có những lỗ sâu chưa được chám cũng đồng nghĩa sẽ có nhiều cơ hội để truyền những vi khuẩn này hơn.
Vì thế, cần phải chám những lỗ sâu răng này ngay khi có thể.
Ở giai đoạn từ 6 đến 18 tháng, hạn chế tối đa việc bú bình liên tục trong ngày và bú bình trong lúc ngủ.
Vệ sinh răng miệng cho trẻ hàng ngày.
Khi răng của trẻ bắt đầu mọc vào tháng thứ 6, bạn nên lau sạch răng cho trẻ hàng ngày bằng bàn chải trẻ em mềm, ướt, vén môi và quan sát răng của trẻ.
Nếu bạn nhìn thấy các đốm màu nâu hoặc màu trắng như phấn, hãy đưa trẻ đến nha sĩ để khám và điều trị.
Ngay khi trẻ được 1 tuổi, cần đưa trẻ đi khám ở nha sĩ lần đầu tiên.
Giai đoạn từ 18 đến 24 tháng.
Sau đây là ba cách quan trọng để bảo vệ nụ cười của trẻ trong giai đoạn chập chững biết đi.
Giảm bớt số lần ăn phụ của trẻ trong ngày.
Tránh cho trẻ uống nước có ga, kẹo ngọt và thực phẩm giàu tinh bột như khoai tây chiên hay bánh quy dính.
Tránh ăn vặt liên tục.
Mỗi lần trẻ ăn kẹo hay thức ăn giàu tinh bột, acid sẽ tấn công răng của trẻ.
Axit sẽ tấn công càng nhiều thì sâu răng xuất hiện càng nhiều.
Nếu bạn quyết định cho trẻ ăn kẹo hay thực phẩm giàu tinh bột, hãy cho trẻ ăn vào bữa chính.
Giảm số bữa ăn nhẹ xuống 2 đến 3 lần một ngày, chảy răng ít nhất 2 lần một ngày.
Chải răng cho trẻ sau bữa ăn sáng và trước khi đi ngủ.
Sử dụng bàn chải mềm, phù hợp với trẻ nhỏ để làm sạch răng và lợi của trẻ.
Nếu trẻ đã biết nhổ sau khi chảy răng, hãy cho trẻ chảy răng với một lượng kem đánh răng chứa fluorua dành cho trẻ em với lượng cỡ bằng hạt đậu.
Trẻ có thể bắt đầu thực hành tự chải răng, nhưng bạn sẽ phải giám sát và giúp đỡ trẻ.
Đa số trẻ em có thể chảy răng thuần thục khi chúng từ 6 tuổi trở lên.
Ở giai đoạn từ 2 đến 5 tuổi. Một bộ phận răng sữa khỏe mạnh sẽ góp phần đảm bảo chức năng ăn nhai, thẩm mỹ, giao tiếp và tạo tiền đề tốt cho một hàm răng vĩnh viễn khỏe mạnh.
Khám răng định kỳ là hết sức quan trọng để duy trì một sức khỏe răng miệng tốt.
Các bậc phụ huynh hãy giúp các con chải răng mỗi ngày ít nhất hai lần, mỗi lần từ 3 đến 5 phút, sử dụng bàn chải thông thường hoặc bàn chải điện có lông mềm.
Đưa trẻ đi khám răng định kỳ 6 tháng một lần, bắt đầu từ lúc trẻ được 2 tuổi rưỡi đến 3 tuổi hoặc theo chỉ định của nha sĩ.

Tiên mọc lên, thường được gọi là răng hàm 6 tuổi. Nó sẽ xuất hiện sau hàm răng sữa cuối cùng và không thay thế vị trí của răng sữa.
Trong suốt những năm tháng phát triển của trẻ, trải qua những giai đoạn khác nhau, bộ răng của chúng ta sẽ tiếp tục có những thay đổi.
Một số trẻ sẽ cần phải đến khám bác sĩ chỉnh nha để dựng thẳng những chiếc răng bị nghiêng hay sắp xếp đều cho những răng trên cung hàm.